Với vấn đề đề xuất mở trở lại các hoạt động của đường hàng không.
Chủ tịch Hà Nội cho biết, chủ trương của Hà Nội là phải an toàn.
Đơn vị phải phối hợp với các ngành của trung ương có liên quan, thống nhất với thành phố về vấn đề này.
Và phải có kiểm soát, lộ trình.
Nếu mở ngay 385 chuyến bay theo đề xuất, thật sự sẽ là thách thức với năng lực của thủ đô.
Khi có hàng vạn người về Hà Nội mỗi ngày.
Như vậy sẽ quá tải cho hệ thống cách ly hiện có.
Thành phố sẽ có lộ trình từng bước cụ thể để an toàn cho thủ đô.
Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh nói.
Mở lại đường bay, thích ứng linh hoạt với tình hình dịch bệnh.
Theo ông Võ Huy Cường, đại diện Cục Hàng không.
Việc xúc tiến nối lại hàng không nội địa là có căn cứ.
Ngay từ đầu, Cục Hàng không đã gấp rút nghiên cứu, mở lại đường bay.
Để xây dựng kế hoạch mở lại tại những điểm đang quản lý.
với phương châm là ưu tiên phòng chống dịch

Lại đường bay vừa an toàn chống dịch, vừa tạo hiệu quả bền vững, ông này nói.
Cụ thể hơn, đại diện Cục Hàng không cho biết.
Thời gian trước, nhằm thực hiện yêu cầu phòng chống dịch.
Từ ngày 22 tháng 7, Việt Nam đã đóng lại hoạt động hàng không nội địa.
Chỉ duy nhất đường bay Hà Nội - Sài Gòn duy trì một số chuyến bay của Vietnam Airlines.
Tuy nhiên, Hà Nội không cho vận chuyển hành khách.
Nên phải có chỉ đạo từ Bộ Y tế và Ban chỉ đạo quốc gia.
Để khách công vụ, ngoại giao không phải cách ly tập trung.
Việc Bộ Giao thông Vận tải đơn phương.
Quyết định mở đường bay sẽ là phi lý, không hiệu quả.
Không đảm bảo yêu cầu chống dịch, không bền vững.
Nếu không có sự ủng hộ của các địa phương.
Ông Cường nói rõ tại cuộc tọa đàm vào sáng nay.
Nói về thời điểm này, mở lại các chuyến bay hiện nay đã phù hợp hay chưa?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng nêu.
Hệ thống giao thông như mạch máu, tắc nghẽn hay đứt chỗ này.
Chỗ khác sẽ tổn thương.
Càng những chỗ quan trọng.
Các vùng kinh tế trọng điểm, khu vực giao thông đầu mối chính.
Thì tổn thương càng lớn.
Chuyên gia này cho hay.
Việc Thủ tướng đã đưa quan điểm thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Vì vậy, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh là vấn đề rất khó khăn.
Đặc biệt với ngành hàng không thì càng khó hơn.
Bởi tỷ lệ tiêm vaccine của Việt Nam còn thấp, không đồng đều.
Ông Phu cho rằng khi mở cửa đường bay nội địa.
Gánh nặng trách nhiệm sẽ dồn về các địa phương có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Họ sợ bùng phát dịch, không có khu cách ly, sợ vỡ trận y tế.
Như vậy, để kiểm soát dịch có hiệu quả.
Phải tính đến nguy cơ và tỷ lệ tiêm vaccine.
Chúng ta cần xác định vùng nào có nguy cơ, ông Phu nói.
Theo ông này, kiểm soát dịch nên tập trung vào việc cách ly.
Tiêm chủng, nguy cơ vùng, chứ không phải kiểm soát hành chính.
Cần có quy định để làm sao vừa khởi động lại hàng không.
Mà vẫn kiểm soát được dịch bệnh.
Chuyên gia Trần Đắc Phu cũng kiến nghị.
Nếu đi từ vùng nguy cơ cao thì phải có quy định về xét nghiệm, cách ly.
Những tỉnh có nguy cơ không cao thì đơn giản hơn.
Ông cũng lưu ý thêm, hiện trong một tỉnh.
Chỉ chỗ nào phong tỏa mới phong tỏa về đi lại.
Còn lại những vùng khác trong tỉnh đó vẫn bình thường.
Ngoài ra, ông Phu, Việt Nam dù mở cửa vẫn phải kiểm soát dịch bệnh.
Vì tỷ lệ tiêm chủng vaccine của chúng ta không đồng đều, chưa cao.
Quy định kiểm soát cũng không thể đồng đều.
Các vùng, khi nào tỷ lệ toàn quốc tiêm chủng cao.
Lúc đó, chúng ta có thể bỏ các hàng rào kỹ thuật phòng chống dịch.
Thực tế hiện nay vẫn còn nhiều địa phương tạo hàng rào quá chặt.
Không có sự linh hoạt.
Nếu cứ mở chỗ này, nghẽn chỗ kia thì không ổn.
Trong vấn đề liên quan tới nhiều địa phương như vậy.
Chúng ta cần có quy định hợp lý, linh hoạt và thống nhất.
Ông Phu nêu ý kiến.
Nhiều địa phương đã đồng ý mở lại đường bay nội địa.
Theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam.
Đến trưa ngày 5 tháng 10, đã có 10 địa phương phản hồi về đề xuất góp ý.
Kế hoạch mở lại đường bay nội địa trong giai đoạn 1 của Cục Hàng không.
Trong đó, các tỉnh Điện Biên, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Định, Thanh Hóa.
Hoàn toàn thống nhất với kế hoạch.
Đơn cử, Khánh Hòa thống nhất với các nội dung đề xuất khai thác hàng không nội địa.
Giai đoạn 1 với các đường bay từ Khánh Hòa đi đến các địa phương.
Khai thác 20 chuyến khứ hồi trên một ngày.
Tỉnh Phú Yên thống nhất với các nội dung đề xuất khai thác.
Vận tải hàng không giai đoạn 1 với tuần suất Phú Yên, Hà Nội.
Ba chuyến khứ hồi trên một ngày, Phú Yên, tp Hcm 4 chuyến trên một ngày.
Tỉnh Nghệ An thống nhất với các chuyến bay từ Nghệ An đi đến Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh với tần suất hai chuyến trên một tuần.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản thống nhất tần suất khai thác như kế hoạch.
Riêng đối với đường bay Tp Hcm, Hà Nội, Ubnd tp Hcm đề nghị tổ chức.
Một số chuyến bay khứ hồi trong tuần để giải quyết một.
Phần nhu cầu đi lại cấp thiết giữa vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Với Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Với Hà Nội, Ubnd tp đề nghị Cục Hàng không báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Về kế hoạch khai thác đi đến Hà Nội trong giai đoạn dịch bệnh.
Để lấy ý kiến thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố lân cận.
Hà Nội cũng đề nghị làm rõ tiêu chí hành khách được bay.
Như khách thuộc vùng xanh, khách vùng 3, 4 cần có sự cho phép của địa phương đi và đến.
Tạm thời chưa di chuyển người dân các địa phương thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tới các địa phương khác.
Ngoài ra, Hà Nội cũng đề nghị làm rõ phương án bố trí phương tiện đưa đón hành khách đi.
Đến Nội Bài với các địa phương có khách đi, đến, đảm bảo khách được địa phương tiếp nhận.
Làm rõ cơ chế phối hợp y tế các địa phương để đảm bảo hành khách đi tàu bay.
Thuộc nhóm đối tượng thực hiện cách ly và biện pháp cách ly cụ thể.
Mặt khác, Hà Nội đề nghị Cục Hàng không.
Chỉ tổ chức khai thác đường bay nội địa đi đến Nội Bài sau khi đã báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế vừa được sự thống nhất bằng văn bản với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố lân cận.
Tuy nhiên, cũng có địa phương chưa đồng ý mở lại đường bay nội địa.
Thành phố Hải Phòng đề nghị tạm thời chưa khai thác đường bay đến địa phương.
Trong khi đó, Gia Lai đề nghị tạm thời chưa khai thác đường bay chở khách đi đến Gia Lai.
Cho đến sau ngày 15 tháng 10.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi dần kiểm soát được dịch bệnh,
Kế hoạch khôi phục vận tải là vấn đề sống còn, không chỉ là với lĩnh vực hàng không.
Chính vì vậy, thủ đô Hà Nội đã đồng ý thí điểm mở lại hai đường bay nội địa.
Bên cạnh việc từng bước khôi phục giao thông vận tải, vấn đề phòng chống dịch sẽ được tăng cường thực hiện.
Đảm bảo việc di chuyển an toàn của người dân.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật đến quý vị và các bạn trong thời gian sớm nhất.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.